Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, tại Lữ đoàn Đặc công 429, binh chủng đặc công và Ban liên lạc Lữ đoàn 316 đặc công, biệt động, Bộ Tham mưu miền B2 đã tổ chức gặp mặt cán bộ chiến sĩ, gia đình và các cơ sở cách mạng.
Đây cũng là dịp để thế hệ trẻ có cơ hội được lắng nghe những chia sẻ hào hùng của thế hệ đi trước. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Buổi gặp mặt đã diễn ra trong không khí nồng ấm và hết sức xúc động giữa các thế hệ trong lực lượng vũ trang. Đây là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt, đặc biệt trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Lữ đoàn 36 còn được giao nhiệm vụ đánh chiếm các vị trí chủ chốt của địch như cầu Rạch Chiếc, Dinh Độc Lập, Tổng nha Cảnh sát, sân bay Tân Sơn Nhất và bảo vệ những cây cầu huyết mạch.